Xác định trước cơn bão số 10 sẽ có diễn biến phức tạp và khó lường, nên tỉnh Nam Định đã chủ động đưa ra các giải pháp ứng phó với bão.
Vì vậy mà đã hạn chế được những thiệt hại về người và của tại địa phương này.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, huyện Hải Hậu là địa phương chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Cơn bão đi qua khiến cho nước biển dâng cao, sóng lớn đã cuốn trôi đồ đạc của nhiều hộ dân, cũng như gây ngập lụt, chia cắt nhiều khu vực.
Sóng lớn cũng gây sói lở 4 km đê biển, ảnh hưởng không nhỏ tới sự an toàn của người dân.
Lãnh đạo tỉnh Nam Định đã có mặt từ sáng sớm để sơ tán gần 3.000 người dân sống ven đê, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương gia cố những đoạn đê sung yếu.
Toàn tỉnh Nam Định có 91 km đê biển có nguy cơ bị đe dọa cao do ảnh hưởng của hoàn lưu bão.